Trại giam Gia Trung, Cục C10 Bộ Công an, đóng chân trên địa bàn tỉnh Gia Lai đã tổ chức công bố quyết định giảm thời hạn chấp hành án phạt tù.
Và quyết định tha tù trước thời hạn có điều kiện nhân lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Dịp này, 534 phạm nhân đã được giảm thời hạn chấp hành án phạt tù và tha tù trước thời hạn có điều kiện.
Trong đó 8 phạm nhân được giảm hết thời hạn, 20 phạm nhân được tha tù có điều kiện trước thời hạn.
Các phạm nhân được giảm án đợt này nhiều nhất là 29 tháng, thấp nhất là 1 tháng và hai phạm nhân được giảm án từ chung thân xuống còn 30 năm.
Để được nằm trong diện giảm án và tha tù có điều kiện, các phạm nhân phải chấp hành tối thiểu 2/3 mức án và có quá trình cải tạo lao động tốt trong nhiều năm liền.